Tiếp tục thông tin về hai tàu cá ở Quảng Nam với 93 ngư dân gặp lốc xoáy và sóng lớn đánh chìm trên vùng biển Hoàng Sa.
Cho đến nay, toàn bộ 78 thuyền viên được cứu sống và thi thể hai ngư dân đã được chuyển lên tàu kiểm ngư để đưa vào bờ.
Chưa phát hiện thêm nạn nhân mất tích.
Bắt đầu tiếp cận tàu cá chở ngư dân gặp nạn từ 22 giờ 30 tối qua đến 10 giờ sáng nay.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã hoàn tất việc tiếp nhận 78 ngư dân và hai thi thể của hai tàu cá gặp nạn.
Cùng với năm thuyền viên của các tàu cá khác để đưa vào bờ.
Hiện tinh thần và sức khỏe của 78 thuyền viên hai tàu cá gặp nạn đều ổn định.
Bốn người bị thương nhẹ và đã được sơ cứu trước đó.
Dự kiến đến trưa mai 20 tháng 10, tàu sẽ về đến An Hòa, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Chúng tôi sẽ đưa bà con về đất liền an toàn theo hoạch.
Bà con cứ yên tâm nghỉ ngơi và giữ gìn sức khỏe.
Trong quá trình hành trình, nếu có khó khăn gì, bà con cứ đề đạt với cán bộ chiến sĩ trên tàu.
Sở chỉ huy tiền phương đóng tại đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Kỳ Hà, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Giữ liên lạc với tàu kiểm ngư 467 để nắm hành trình đưa ngư dân về.
Chính quyền và các lực lượng chức năng cũng đã chuẩn bị các điều kiện để tiếp nhận ngư dân.
Và làm các thủ tục bàn giao thi thể cho gia đình người bị nạn.
Tại hiện trường tai nạn còn lại 10 phương tiện gồm 3 tàu của Bộ Quốc phòng và 7 tàu của ngư dân.
Vẫn đang tiếp tục mở rộng khu vực tìm kiếm 13 nạn nhân mất tích.
Để ứng phó và phòng chống cơn bão số 5.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn.
Và Phòng thủ dân sự tỉnh Quảng Ninh vừa ban hành văn bản tạm ngừng cấp phép tàu đi biển từ 15 giờ ngày 19 tháng 10.
Thông tin từ Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Do ảnh hưởng của bão số 5, từ chiều ngày hôm nay 19 tháng 10. Anh đúng ấy.
Vùng biển tỉnh Quảng Ninh có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9. Anh vào anh bỏ tay xuống.
Vùng biển ven bờ gió cấp 5, cấp 6, giật cấp 7, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Để đảm bảo an toàn cho tàu thuyền.
Người dân đang hoạt động trên vùng biển Quảng Ninh.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự tỉnh.
Đề nghị Sở Giao thông Vận tải, Cảng vụ Hàng hải Quảng Ninh, Cảng vụ Đường thủy Nội địa.
Ubnd các địa phương ven biển xem xét tạm ngừng cấp phép cho các phương tiện thủy ra khơi.
Có thể xem xét cho phép các tàu được chạy về nơi tránh trú và kết thúc công việc này trước 18 giờ ngày 19 tháng 10.
Tạm ngừng cấp phép cho các phương tiện du lịch biển lưu trú qua đêm tại các địa điểm du lịch trên biển.
Từ đêm ngày 19 tháng 10 đến sáng ngày 21 tháng 10, ở vùng ven biển khu vực đồng bằng và khu vực Đông Bắc của Bắc Bộ.
Có khả năng xảy ra mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ án xảy ra tại Bắc Ninh vào sáng nay.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể Nguyễn Văn Hiệp, sinh năm 1990.
Ở xã Trung Thành, huyện Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên là nghi phạm sát hại cô gái 27 tuổi.
Trong cửa hàng bán quần áo tại thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh vào chiều ngày 17 tháng 10.
Theo thông tin ban đầu, nghi phạm giết người rồi nhảy cầu Thanh Trì.
Thi thể của nghi phạm được lực lượng chức năng và người dân phát hiện nổi trên đoạn sông.
Thuộc địa phận xã Kim Lan, huyện Gia Lâm, Hà Nội, cách nơi nhảy khoảng 10 km.
Trước đó, như ANTV đã đưa tin, chiều ngày 17 tháng 10.
Một cô gái sinh năm 1996 là nhân viên bán quần áo chú thành phố Bắc Ninh.
Bị nam thanh niên dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng đầu, cổ, bụng, ngực dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Khoảng 16 h 30 phút ngày 17 tháng 10, các lực lượng công an tỉnh tìm thấy ô tô có đặc điểm như trên.
Đang đỗ trên cầu Thanh Trì, Hà Nội.
Quá trình lấy lời khai của nhân chứng, xác định nam thanh niên điều khiển ô tô.
Và đỗ trên cầu Thanh Trì, sau đó nhảy từ trên cầu xuống sông Hồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Trần Văn Hùng và Nguyễn Phạm Tuân, hiện đều trú tại tỉnh Lạng Sơn.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép thông tin tài khoản ngân hàng.
Từ tháng 8 đến tháng 10 năm 2023, Trần Văn Hùng kinh doanh mua bán tiền ảo trên mạng.
Nên đã nảy sinh ý định thu mua tài khoản ngân hàng và dịch vụ.
Internet banking của nhiều người. Hùng thuê Nguyễn Phạm Tuân tìm và đưa các em học sinh nhẹ dạ có nhu cầu cần tiền tiêu dùng.
Đến các ngân hàng trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn để mở tài khoản, đăng ký dịch vụ internet banking.
Sau khi mở được tài khoản, các em học sinh sẽ chuyển số tài khoản cho Tuân để chuyển cho Hùng.
Các em được trả số tiền 300.000 đồng một người một tài khoản.
Đến nay, Hùng và Tuân đã mua bán trái phép thông tin của hơn 70 tài khoản ngân hàng.
Từ các em học sinh trên địa bàn huyện Tràng Định.
Tại cơ quan điều tra, Hùng và Tuân đã thừa nhận mọi hành vi phạm tội của mình.
Công an thành phố Hải Phòng cho biết các đơn vị liên quan của công an thành phố đã vào cuộc.
Nhanh chóng xác định được nhóm người đi xe phân khối lớn với tốc độ cao gần 300 km một giờ.
Và bốc đầu ở thị trấn Cát Bà, huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng.
Theo đó, lực lượng chức năng xác định được người lái xe máy tốc độ cao quay clip tự đăng tải thông tin.
Sự việc lên mạng xã hội là thanh niên sinh năm 1994, trú tại xã Tráng Việt, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan công an, thanh niên này thừa nhận chính là người lái xe phân khối lớn với tốc độ 299 km một giờ.
Tại khu vực đường ven biển Cát Bà về đường Tân Vũ, Lạch Huyện.
Qua thông tin khai thác từ đối tượng, tổ công tác công an thành phố Hải Phòng đã xác định được.
Danh tính những người khác trong nhóm có hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông như trong video thanh niên đăng tải.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định.
Vừa được tha tù về tội trộm cắp tài sản, Nguyễn Đình Thuận lại ngựa quen đường cũ, ra tay trộm tài sản.
Tại một quán cà phê tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước. Vụ việc đang được camera an ninh ghi lại.
Khi bị lực lượng công an phát hiện, Thuận điều khiển chiếc xe máy vừa trộm được bỏ chạy.
Đồng bọn của Thuận chạy xe đằng sau.
Mục đích là cản đường truy đuổi của lực lượng công an.
Sau hơn 10 km truy đuổi, đội phòng chống tội phạm thành phố Đồng Xoài phối hợp với đội phòng chống tội phạm Phú Riềng.
Đã áp sát bắt gọn được Thuận cùng với tang vật.
Riêng đồng bọn của Thuận bỏ lại xe máy, chạy bộ vào rẫy của nhà dân để tẩu thoát.
Liên quan đến ma túy, bốn đối tượng vừa bị công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang.
Vi tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Quán karaoke trên địa bàn ấp 2, xã Lộ 25, huyện Thống Nhất.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Phương Linh và Trần Quốc Bảo, Phạm Thị Ngọc Trang và Đoàn Thị Kim Phụng.
Cả bốn chú tỉnh Đồng Nai.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một lượng ma túy, nhiều bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Tiến hành test nhanh, cả bốn đối tượng đều có kết quả dương tính với chất ma túy.
Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Long.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 5, thị trấn Xuân An, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Cũng phạm tội cố ý gây thương tích.

Huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý.
Nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.